Các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Đoàn đại biểu thành kính tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng, nhân dân Việt Nam làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Các đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ, đồng bào, đồng chí đã anh dũng chiến đấu, hy sinh, hiến dâng đời mình để đấu tranh vì sự trường tồn của dân tộc dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần và kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn viếng có Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ, Công đoàn Công an Nhân dân.
Đoàn đại biểu thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta.
Cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến thăm chúc Tết gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao.
Nhạc sĩ Văn Cao đã gắn bó, dành những tình cảm đặc biệt cho lực lượng công an nhân dân và đã sáng tác ca khúc Người Công an thân yêu.
Những công hiến của ông cho kho tàng văn hóa nghệ thuật nước nhà đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận bằng nhiều phần thưởng cao quý.
Nhạc sĩ Văn Cao là cây đại thụ của âm nhạc Việt Nam, là một trong những văn nghệ sĩ đầu tiên được tặng giải thưởng Hồ Chí Minh.
Ông là tác giả của bài hát Tiến quân ca, quốc ca của Việt Nam.
Tên tuổi của ông quen thuộc với đông đảo công chúng qua rất nhiều tác phẩm đi cùng năm tháng.
Trong đó đặc biệt nổi tiếng là Bến Xuân, Suối Mơ, Thiên Thai, Trương Chi, Trường Ca Sông Lô hay Tiến về Hà Nội.
Trong không khí thân tình, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng quà chúc mừng năm mới bà Nghiêm Thúy Băng, vợ cố nhạc sĩ cùng các con cháu.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao bức tranh nghệ thuật bằng đồng.
Khắc họa bản nhạc Người công an thân yêu, một trong những sáng tác đầu tiên về lực lượng công an nhân dân của nhạc sĩ Văn Cao.
Theo gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao, ca khúc Người Công an thân yêu được nhạc sĩ sáng tác vào năm 1965 nhân kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Trên bản thảo của ca khúc có dòng đề "Tặng ngành công an" và chữ ký của chính tác giả.
Hiện nay, bản gốc bản nhạc này đã được lưu.
Giữ tại Bảo tàng Công an Nhân dân.
Thay mặt gia đình, bà Nghiêm Thúy Băng, vợ nhạc sĩ Văn Cao cảm ơn tình cảm mà lực lượng công an nhân dân đã dành tặng cho cố nhạc sĩ Văn Cao cùng với gia đình.
Bà cho biết gia đình vô cùng xúc động trước sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, đặc biệt là tấm lòng tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm dành cho nhạc sĩ Văn Cao và gia đình.
Đồng thời cho biết, bức tranh nghệ thuật Người công an thân yêu là món quà giàu.
Ý nghĩa tinh thần dành cho bà cùng với con cháu trong dịp Tết năm nay.
Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Sơn La cùng dự án Nuôi em Mộc Châu đã tiến hành triển khai mô hình Nhà đẹp cho em, khởi công ngôi nhà hạnh phúc cho gia đình anh Vì Văn Nguyễn tại bản A Má 2, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đây là thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sau khi khảo sát tình hình thực tế, được biết gia đình em Vì Tương Lai.
Học sinh trường mầm non Sóng Lập hiện đang sống tại bản A Má 2, xã Sóng Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bố là Vì Văn Nguyễn, sinh năm 1990, cán bộ y tế bản, đang mắc bệnh suy thận giai đoạn cuối, sức khỏe yếu kém nên không có khả năng lao động.
Với tinh thần nghĩ mới, làm khác, cùng với sự đồng hành của Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Sơn La, dự án nuôi em Mộc Châu triển khai xây nhà cho gia đình em vì tương lai.
Thời gian khởi công dự kiến từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 3 năm 2022 với nguồn kinh phí tài trợ là 80 triệu đồng.
Bên cạnh đó, dự án còn trao tặng thêm cho em Vì Tương Lai một góc học tập, một xe đạp, sách vở và dụng cụ học tập, một đàn gà 25 con.
Ngay trước thềm xuân mới Nhâm Dần 2022, Công an huyện Buôn Đôn đã đến thăm tặng quà Tết cho các em học sinh nghèo ở bốn buôn của xã Ia Ba.
Trong đợt này, công an huyện đã vận động cán bộ.
Chiến sĩ đóng góp tiền mua 10 chiếc áo mới và công ty cổ phần Lai Phú ở phường 12 quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ các phần quà Tết để tặng cho 32 em học sinh tiểu học.
Trước đó, Công an huyện Buôn Đôn cũng phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh cùng các nhà hảo tâm đã tổ chức đợt đến thăm tặng hơn 210 suất quà Tết cho đồng bào ở bốn buôn nói trên với tổng giá trị gần 137 triệu đồng.
Những món quà trên không chỉ góp thêm phần mang lại niềm vui trước thềm xuân mới Nhâm Dần.
Hai mươi hai cho các em học sinh nghèo nói riêng, đồng bào ở các buôn cơ nia của xã Ia Ba nói chung mà còn làm ấm thêm nghĩa tình quân dân gắn bó.
Tết đến xuân về là dịp để mỗi gia đình sum vầy, quây quần bên nhau.
Thế nhưng đối với lực lượng cảnh sát cơ động thì họ vẫn miệt mài nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, thầm lặng hy sinh hạnh phúc riêng để đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm và tệ nạn xã hội, góp phần mang lại cái Tết bình yên đến với mọi người, mọi nhà.
Những ngày cận Tết Nguyên đán.
Không khí ngày Tết thật sự đã đến với cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Hải Phòng.
Với mỗi cán bộ chiến sĩ nơi đây, các anh coi đơn vị như ngôi nhà thứ hai của mình.
Công tác chuẩn bị vui xuân đón Tết đang được các anh gấp rút chuẩn bị.
Những người lính ngày thường vẫn cùng kề vai trên những nẻo đường tuần tra, nay cùng nhau chung tay dọn dẹp, trang hoàng lại đơn vị cho thật khang trang, sạch đẹp.
Sắc đào vẫn rực rỡ khoe sắc bên cạnh màu xanh áo lính.
Tết năm nay cũng như mọi năm, toàn thể đơn vị sẵn sàng trực chiến 100% cán bộ chiến sĩ, nhiều người chồng, người cha sẽ không ở bên gia đình vào thời khắc giao thừa.
Mùa xuân của các anh có thể sẽ đến muộn hơn.
Trách nhiệm và cũng là vinh dự, tự hào khi mang trên mình màu áo lính, đòi hỏi các anh luôn phải sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có yêu cầu.
Kịp thời xử lý mọi tình huống gây mất an ninh trật tự đột xuất bất ngờ có thể xảy ra, ngăn chặn mọi thủ đoạn phạm tội của các loại tội phạm dịp cuối năm.
Với đặc thù của người lính cơ động, hầu như những ngày Tết chúng tôi không được ở bên cạnh người thân.
Nhưng toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị luôn chủ động khắc phục mọi khó khăn, gác lại mọi điểm riêng của bản thân.
Để toàn tâm, toàn ý triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đảm bảo tốt an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Dịp Tết Nguyên đán, tình hình các loại tội phạm lại có chiều hướng gia tăng.
Để kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, công an toàn thành phố Hải Phòng nói chung.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Theo đó, đơn vị đã huy động 100% quân số tăng cường tuần tra, chủ động chuẩn bị và kiểm tra, bảo quản các loại phương tiện.
Trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ chuyên dụng, vũ khí, công cụ hỗ trợ, tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương xác định tuyến, địa bàn trọng điểm để tổ chức tuần tra kiểm soát đạt hiệu quả.
Đảng ủy lãnh đạo phòng cũng xác định là công tác chính trị tư tưởng, kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi luôn xác định là cái nhiệm vụ hàng đầu là phải quan tâm đến đời sống cán bộ chiến sĩ.
Và xác định là phải làm tốt.
Cái nhiệm vụ này để làm sao mà toàn lực lượng cảnh sát cơ động chung vai.
Góp sức trong công tác giữ gìn an ninh chính trị và đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên toàn thành phố.
Tết đến xuân về, được đón thời khắc giao thừa thiêng liêng cùng gia đình trong không khí ấm cúng là điều ai cũng mong muốn.
Nhưng với mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động vẫn ngày đêm bám sát các địa bàn.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát với một quyết tâm cao, nhất là đảm bảo cho mọi người.
Có một mùa xuân mới thật sự bình yên và hạnh phúc.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo đã nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp.
Điều chỉnh và bổ sung hoàn thiện hai dự án luật gồm luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và với những điều chỉnh hoàn thiện này, Bộ Công an đang hướng tới mục tiêu cụ thể hóa chủ trương.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, xây dựng và hoàn thiện thể chế, đảm bảo an ninh con người.
Tại nghị trường kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đại diện cơ quan chủ trì soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến đóng góp của các đại biểu, hoàn thiện hai dự án luật này.
Một cách khẩn trương, đúng tiến độ và đảm bảo chất lượng. Đây là hai trong.
Số các cái dự luật rất quan trọng để chúng ta triển khai cái mặt công tác bảo đảm an toàn. Và chúng tôi là tin tưởng là sẽ báo cáo với Quốc hội thì cái lộ trình hiện nay cũng đã được Chính phủ cơ bản là đã thông qua, sẽ sớm để đưa ra trình ra Quốc hội theo đúng cái lộ trình mà theo cái quy định của cái luật ban hành văn bản quy định pháp quy của nhà nước. Sau khi tiếp thu các ý kiến tại Quốc hội, dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đã được xây dựng và điều chỉnh.
Dự thảo luật có 8 chương, 63 điều, quy định cụ thể về trách nhiệm trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Xác định rõ cơ quan chủ trì chịu trách nhiệm chính và cơ quan có trách nhiệm phối hợp để bảo đảm hiệu quả.
Tránh chồng chéo hoặc bỏ sót các nhiệm vụ quản lý, ứng dụng khoa học kỹ thuật công nghệ hiện đại.
Trong giám sát, chỉ huy, điều hành giao thông, kiểm soát, phát hiện, xử lý vi phạm.
Đặc biệt được xây dựng trên quan điểm coi trật tự an toàn giao thông đường bộ là một trong những lĩnh vực thuộc trật tự an toàn xã hội. Chúng tôi xác định là cái trật tự an toàn giao thông đường bộ là một phần rất quan trọng của trật tự xã hội. Mọi vấn đề trên xã hội đều xảy ra ở trên mặt đường. Đấy, rất ít việc mà xảy ra trong nhà, từ trộm cắp cho đến đánh nhau, cho đến va chạm, cho đến.
Vận chuyển hàng lậu, buôn lậu, tất cả những cái lĩnh vực đó đều xảy ra trên mặt đường.
Nhất là đường bộ thì cái nhiệm vụ bảo đảm trật tự là rất quan trọng.
Chúng tôi cũng xác định là giao thông là cái mạch máu của cái hệ thống quốc gia.
Nếu mà để mà ách tắc, để mà cái mạch máu này nó cao huyết áp hoặc là nó bị ách tắc.
Nó tắc nghẽn thì không thể làm cho cái xã hội, cho đất nước phát triển được.
Thành ra là cái việc bảo đảm cái trật tự an toàn thì cái đường bộ nó có một ý nghĩa rất quan trọng.
Luật quy định để cho mọi cơ quan, mọi tầng lớp nhân dân đều phải có trách nhiệm thực hiện nghiêm.
Thì chúng ta mới có một cái đảm bảo được một cái xã hội trật tự kỷ cương, lành mạnh, an toàn.
Nó hoàn toàn là đúng với tinh thần trong nghị quyết của Đảng ta.
Sự thể chế hóa công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội nói chung, trong đó có trật tự an toàn giao thông.
Thứ hai nó cũng là cái sự cụ thể hóa những cái quy định của hiến pháp.
Thì chúng ta cũng cần phải hoàn thiện hệ thống pháp luật trong nhà nước pháp quyền.
Và khi có một cái đạo luật như vậy được ban hành thì nó sẽ tạo ra cái cơ sở pháp lý vững chắc, đầy đủ.
Cho phép cái hoạt động bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ thuận lợi hơn.
Với dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khi trình Quốc hội cho ý kiến về dự án luật này, nhiều đại biểu đã bày tỏ tán thành với việc xây dựng ban hành luật.
Cùng với đó, các ý kiến cũng đã góp ý điều chỉnh một số quy định về trách nhiệm, chế độ, chính sách với lực lượng này.
Để phát huy sức mạnh, trí tuệ của các tầng lớp nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự một cách hiệu quả nhất.
Đây là một lực lượng rất quan trọng, làm nòng cốt trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nếu chúng ta không huy động được lực lượng này ở cơ sở thì sẽ rất khó khăn cho công tác này.
Thực ra thì chúng ta nói rất nhiều tới cái việc là vai trò của quần chúng nhân dân trong bảo đảm an ninh trật tự.
Thế nhưng mà nếu chúng ta chỉ dừng lại như vậy thì nó lại chỉ là khẩu hiệu.
Muốn quần chúng nhân dân tham gia vào công tác bảo vệ an ninh trật tự thì phải có cơ sở pháp lý để quần chúng.
Căn cứ vào đó mà tham gia để tổ chức cho quần chúng.
Dự kiến dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẽ được trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến và trình Quốc hội xem xét thảo luận tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15. Với việc xây dựng hoàn thiện hai dự án luật này, Bộ Công an đang khẳng định tinh thần đổi mới trong các hoạt động của mình, chủ động.

Các chủ trương trong nghị quyết Đại hội 13.
Ba của Đảng, hướng tới thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự mà Đảng, Nhà.